Thực hiện quyết định 22 của Thủ tướng Chính phủ và nghị quyết 63 của Chính phủ về việc hỗ trợ xây dựng nhà ở cho người có công với cách mạng có hiệu lực.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Quảng Nam đã thực hiện hỗ trợ gần 1.000 ngôi nhà cho những người có công với cách mạng.
Được biết bằng nguồn kinh phí trung ương và kinh phí của tỉnh Quảng Nam, trong nhiều năm qua, từ khi đề án hỗ trợ nhà ở cho người có công có hiệu lực.
Tỉnh Quảng Nam đã hỗ trợ kinh phí sửa chữa, xây mới nhà ở cho 27.000 hộ thuộc diện chính sách, trong đó có gần 8.000 hộ nhận ngôi nhà mới và đạt hơn 90% đề án được phê chuẩn.
Theo lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội, số tiền hỗ trợ theo đề án toàn tỉnh là hơn 680 tỷ đồng, trong đó tỉnh đầu tư hơn 76 tỷ đồng.
Trong tương lai, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam sẽ tiếp tục triển khai dự án này với hơn 5.000 ngôi nhà cho.